Liên quan đến vụ dẫm đạp tại Itaewon, Seoul, Hàn Quốc khiến ít nhất 151 người thiệt mạng.
Và nhiều người khác bị thương. Sau khi nhận được thông tin từ cảnh sát Hàn Quốc.
Về việc có một công dân Việt Nam thiệt mạng và một số người Việt Nam bị thương.
Trong thảm họa giẫm đạp, tham tán công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Đã tới các bệnh viện để trực tiếp xác minh thông tin.
Bệnh viện Hàn Quốc cho biết một số công dân Việt Nam bị thương nhẹ trong vụ việc.
Có tình trạng sức khỏe ổn định và đã xuất viện. Trước đó, Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Hàn Quốc đã làm việc với cơ quan chức năng sở tại, đề nghị phía Hàn Quốc.
Khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc, triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Cần thiết, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Và Cục Lãnh sự sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc, phối hợp với các cơ quan chức năng.
Việt Nam và Hàn Quốc sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Trong trường hợp có thêm nạn nhân là công dân Việt Nam.
Công dân Việt Nam trong trường hợp cần trợ giúp có thể liên hệ với tổng đài.
Bảo hộ công dân Bộ Ngoại giao +84 981 84 8484 hoặc qua đường dây nóng.
+82 10 6315 6618 của Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.